Theo kế hoạch vụ thu đông, tỉnh Đồng Tháp sẽ xả lũ năm 2019 cho gần 90.000 hectare đất.
Lúa lấy phù sa, tiêu diệt sâu bệnh, giảm chi phí cải tạo đất.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh lưu ý, khi thực hiện xả lũ cần bảo đảm an toàn.
Không ảnh hưởng đến vườn cây ăn trái, hoa màu, triển khai các giải pháp ứng phó với lũ cao.
Mưa lớn như kiểm tra, tu sửa các điểm đê sung yếu, các công trình cống, bọng.
Trạm bơm điện bị hư hỏng, rò rỉ, tu sửa máy bơm, sẵn sàng tiêu úng và xây dựng phương án.
Chủ động đối phó với tình huống thời tiết bất thường xảy ra.
Dự kiến thời gian bơm rút nước xuống giống vào cuối tháng 10 đến đầu tháng 12 năm 2015.